Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những thông tin về diễn biến mới nhất vụ bé 3 tuổi nghi bị đinh ghim ở đầu.
Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất, đây là vụ việc nhạy cảm, quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin là sáng ngày 19 tháng 1, lực lượng chức năng đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện vụ việc này đang trong quá trình điều tra. Trước đó thì cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ từ gia đình, lần đầu cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi, lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Lần gần nhất gia đình phát hiện cháu nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện ngày 17 tháng 1 do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với những dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên trên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Và qua hình ảnh chụp X quang, xác định cháu bé bị nhiều đinh ghi vào đầu.
Vào tối qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công một phụ nữ bị đối tượng đòi nợ cầm súng dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Ngày 18 tháng 1, nhận được tin báo về vụ việc trên, đội cảnh sát 113 phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Có mặt tại hiện trường. Thời điểm này, đối tượng vừa cầm súng, dao, vừa uy hiếp, vừa livestream trên mạng xã hội với lời lẽ đe dọa những ai đến gần.
Cảnh sát 113 đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ công tác để nắm bắt tâm lý của đối tượng.
Sau hơn 20 phút, Trung tá Lê Minh Quang đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin, giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiểu, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi điều tra, làm rõ về hành vi dùng súng khống chế nạn nhân cũng như liên quan đến việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với công an xã Triềng Khong, Triềng Cang đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản Nhạp, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã. Đối tượng bị

công an huyện sơn sơn sơn tỉnh sơn la chủ trì phối hợp với công an tp quảng ngãi điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản nhạc xã triềng cang
Công an thu giữ 9 bộ bài tây đã qua sử dụng, 8 điện thoại di động, hơn 32 triệu đồng cùng một số tang vật khác có liên quan. Thưa quý vị, bên cạnh tệ nạn cờ bạc thì tội phạm trộm cắp cũng có xu hướng gia tăng hoạt động dịp cận Tết. Nhìn từ những vụ án xảy ra gần đây cho thấy, dù phương thức thủ đoạn trộm cắp không mới nhưng có tính chất manh động, liều lĩnh hơn. Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, mặc dù lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp trong công tác phòng ngừa và đấu tranh, thế nhưng chính sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện cho kẻ gian dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội. Mới đây đã xảy ra vụ trộm xe trên địa bàn huyện Bình Tân. Qua điều tra xác minh, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện bắt giữ Trương Đức Cường, sinh năm 1991, trú huyện Bình Tân. Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Cường là đối tượng nghiện ma túy. Chỉ vì không có tiền mua ma túy sử dụng mà Cường thường xuyên lợi dụng đêm khuya để rảo xung quanh các tuyến đường trên địa bàn huyện để tìm tài sản lấy trộm. Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2000.
hai mươi một, Cường phát hiện một xe mô tô của người dân đang đậu trong sân.
Nên đã dùng dụng cụ bẻ khóa lấy trộm.
Thế nhưng hành vi của Cường đã nhanh chóng bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Thu hồi tài sản trao trả lại cho bị hại.
Bị can lụm được cái cây quýt, can đi tới chỗ có một cái cầu.
Bị can quẹo phải qua, bị can nhìn không thấy gì.
Nhưng mà có cái ánh đèn nó chiếu chiếu rồi cái bản số xe.
Khang mới thấy gì đó thì Khang mới đi vô.
Rồi bị can sau can bẻ thọt xử cái vít đó vô.
Á, rồi Cang bẻ nó lên đèn rồi Cang dắt chiếc xe ra.
Rồi bị can chạy cái đường nó ra đường hẻm Thành Lợi á.
Công an huyện Trà Ôn cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Kháng.
Sinh năm 1996, chú tỉnh Trà Vinh.
Đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hữu Thạnh.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya và sự chủ quan của người dân trong việc bảo vệ tài sản.
Đối tượng Kháng dùng kiềm cộng lực mang theo.
Bẻ khóa đột nhập vào bên trong các sạp bán trái cây, quầy thuốc tây.
và các cửa hàng tạp hóa bên trong nhà lồng chợ.
Để trộm cắp nhiều tài sản có giá trị như tiền, thẻ cào điện thoại để lấy tiền tiêu xài.
Tầm 10 giờ bị can có lại tiệm thuốc tây đó, không có ai trông coi.
Bị can dùng cây xà beng nại ẩu phá.
Nại xong rồi bị can kéo cửa lên và đi vào trong.
Lấy được 900.000 thẻ cào với một số tiền mặt.
Rồi bị can mới dùng số tiền đó để tiêu xài cá nhân.
Ngoài vụ trộm đó, bị can cũng lợi dụng sơ hở.
Không ai ngủ lại trông coi á.
Bị can lẻn vô, bị can thực hiện hai vụ trộm.
Theo thống kê trong năm 2021, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Xảy ra hơn 190 vụ trộm cắp tài sản.
Thiệt hại tài sản khoảng 5,6 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là trộm xe, trộm tiền.
Đã gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Dự báo cái tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật.
Từ đây đến cuối năm sẽ diễn biến phức tạp.
Và có cái chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là đối với trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn thì ngày càng tinh vi.
Là lợi dụng đêm khuya để đột nhập.
Hoặc là vào các cửa hàng kinh doanh mua bán.
Lợi dụng cái sơ hở của người dân.
Nhanh chóng trộm cắp tài sản.
Để thực hiện công tác đấu tranh.
Phòng chống có hiệu quả các loại tội phạm nói chung.
Trộm cắp tài sản nói riêng.
Thì cũng khuyến cáo người dân.
Nên nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong việc trông coi quản lý tài sản của mình.
Đi ra khỏi nhà.
Hoặc là trước khi đi ngủ.
Phải phá cửa cẩn thận.
Ngoài vai trò chủ lực của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nâng cao ý thức tự phòng.
Tự bảo quản tài sản của mình.
Tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, người dân cần mạnh dạn tố giác.
Tham gia truy bắt tội phạm.
Từ đó góp phần cùng lực lượng công an.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
và đấu tranh với các loại tội phạm.
Giữ vững bình yên cuộc sống tại địa phương.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can gồm Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1998, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Lộc Thị Luân sinh năm hai nghìn.
quê ở tỉnh Nghệ An.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa.
Sinh năm 1969.
trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới.
Đưa người xuất cảnh trái phép.
Qua điều tra ban đầu.
Cơ quan công an xác định.
Đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia.
Vừa bị công an Đồng Nai triệt xóa nói trên.
Là do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu.
Dưới sự chỉ đạo của Dũng và Luân.
Khoa làm nhiệm vụ tài xế.
Nhận và đón nạn nhân ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó vận chuyển đưa đến vùng biên giới.
Rồi giao cho các đối tượng khác.
Để vượt biên trái phép.
Bằng con đường tiểu ngạch sang Campuchia.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng mười hai.
đến ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Các đối tượng nói trên đã cấu kết.
Rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia.
Để phục vụ khách.
Tại động mại dâm và các cơ sở karaoke.
Massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam.
Phải chi số tiền từ 100 triệu đồng.
Đến 150 triệu đồng một người.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình công an nhân dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hồng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại số 2 khu 3.
Thị trấn Tiên Lãng.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm.
Sau mép phải.
Còn về tội hiếp dâm.
Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Châu A Seng.
Sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chu Lìn 2.
Xã Trung Trải, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng.
Sùng Thị May.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngài Trồ.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Về tội mua bán, đánh cháo.
Hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50.
Và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực.